Chuyển sang một tin vui với nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh cũng như người dân cả nước. Trong lộ trình phục hồi du lịch, thành phố Hồ Chí Minh xác định thị trường nội địa giữ vai trò chủ lực và sẽ chủ động kết nối các tỉnh thành để phát triển tuyến điểm an toàn liên vùng. Các doanh nghiệp du lịch được vận động xây dựng sản phẩm mới theo hướng tour khép kín.
Tập trung những sản phẩm là chương trình về nguồn, du lịch sinh thái, du lịch chăm sóc sức khỏe, tham quan ngoài trời.
Trải nghiệm nét đặc trưng về văn hóa, con người về thành phố.
Các điểm đến trong chương trình du lịch ở thành phố phải thuộc địa bàn vùng xanh.
Theo công bố của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Theo kế hoạch, ngày 16 tháng 10, Sở Du lịch Tp hcm công bố chương trình triển khai kế hoạch phục hồi du lịch thành phố.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Trong đó, phát động chương trình 100.000 voucher.
Du lịch thành phố do lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch, ký kết thỏa thuận hợp tác giữa doanh nghiệp, du lịch và các điểm đến.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch tp hcm cho hay.
Ngành du lịch trên địa bàn sẽ triển khai du lịch nội vùng trong tháng 10.
Làm việc với các địa phương lân cận để chuẩn bị du lịch liên tỉnh vào tháng 11.
Và dự thảo đề án đón khách quốc tế trong giai đoạn 3 năm 2022.
Với kỳ vọng từ năm 2022 sẽ khôi phục hoàn toàn du lịch thành phố.
Một trong những thế mạnh của du lịch thành phố.
Thời gian qua là mô hình liên kết với các tỉnh, thành.
như thành phố đã liên kết với bốn mươi tỉnh thành trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và đang chuẩn bị xúc tiến tái khởi động.
Hiện các địa phương đang giả soát, chọn vùng xanh để kết nối tour.
Khách sẽ được đáp ứng nhu cầu, ngành có cơ hội phục hồi nhanh bền vững.
Lãnh đạo nhiều địa phương và doanh nghiệp cùng nhìn nhận.
Điều quan trọng lúc này là cần có bộ tiêu chí an toàn về du lịch áp dụng chung trên cả nước.
Để thống nhất trong việc lên kế hoạch, lộ trình đón khách.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm này, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đã dần trở về trạng thái bình thường mới.
Những ngày qua, đã có rất nhiều những tín hiệu đáng mừng cho công tác phòng chống dịch.
Các hoạt động kinh tế xã hội đang dần được phục hồi.
Tuy nhiên, công tác phòng dịch vẫn luôn cần đảm bảo, tránh tâm lý chủ quan lơ là.
Liên quan đến những thông tin về dịch bệnh COVID-19, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật gửi đến quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.